Liên quan đến việc một nữ hành khách đi trên chuyến bay từ Huế vào thành phố Hồ Chí Minh của hãng Vietnam Airlines.
Tử vong do bị ngã tại thang xuống máy bay.
Sau khi hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, hãng hàng không này đã có thông tin chính thức.
Vào lúc 18 giờ, một nữ hành khách khi xuống máy bay bằng xe thang đã bị trượt chân, ngã chảy máu đầu.
Đại diện Vietnam Airlines đã phối hợp cùng gia đình và Bệnh viện Quân y 175 tổ chức cấp cứu.
Chăm sóc y tế cho hành khách với điều kiện tốt nhất của bệnh viện.
Tuy nhiên, hành khách đã không qua khỏi.
Hiện hãng đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng và gia đình để điều tra nguyên nhân.
Làm rõ sự việc, đồng thời thực hiện các thủ tục bảo đảm quyền lợi hợp pháp cho hành khách và thân nhân.